Nền kinh tế Việt Nam đang ngày càng hội nhập sâu rộng, vị trí và vai trò của doanh nhân được ví như những người lính của thời bình.
Người chiến sĩ sung kích trên mặt trận kinh tế, là lực lượng chủ đạo góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh hơn.
Trong bối cảnh đó, chính doanh nghiệp và doanh nhân là nhân tố quan trọng, góp phần nâng cao vị thế của nền kinh tế Việt Nam trong môi trường hội nhập.
Và đây chính là lúc mà bản lĩnh doanh nhân được thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Đây là dây chuyền sản xuất túi ni lông bao bì nhựa của Tổng công ty Cổ phần xuất nhập khẩu Nam Thái Sơn.
Trong những năm qua, nhờ tăng cường đầu tư dây chuyền sản xuất đồng bộ với nhiều máy móc thiết bị hiện đại, công nghệ tiên tiến.
Mà thương hiệu Nam Thái Sơn đã khẳng định vị trí hàng đầu trong ngành sản xuất bao bì nhựa tại thị trường trong nước và xuất khẩu.
Công ty hàng năm đã xuất khẩu hàng trăm tấn sản phẩm nhựa và bao bì nhựa vào các thị trường lớn EU, Nhật.
Úc, trở thành bạn hàng và đối tác tin cậy của nhiều tập đoàn bán lẻ lớn trên thế giới.
Đây cũng là nhà sản xuất tiên phong đi đầu trong mảng sản xuất bao bì nhựa tự phân hủy sinh học, thân thiện môi trường và bảo đảm công đoạn xử lý chất thải.
Chúng tôi luôn luôn đi bằng hai cái chân nó cân đối, là lúc xuất khẩu có thể tăng, khi thị trường xuất khẩu có khởi sắc và có một cái xu hướng tốt.
Và lúc có nội địa có thể tăng khi thị trường nội địa có một cái.
Cơ hội và cái nhu cầu và đang cần đáp ứng rất là nhiều, nhưng nội địa và xuất khẩu luôn luôn cân đối.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, xuất khẩu của Việt Nam năm 2018 sẽ tiếp tục đà tăng trưởng.
Dự báo vượt mốc kỷ lục của năm 2017, ước đạt 475 tỷ đô la Mỹ, tăng 11.
Trong đó, tính riêng 8 tháng, xuất khẩu của khu vực 100% vốn trong nước ước đạt 45,1 tỷ usd.
Tăng 17,4% so với cùng kỳ năm 2017.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn về sản xuất, thị trường và đối mặt nhiều rào cản thương mại.
Nhưng cộng đồng doanh nghiệp xuất nhập khẩu trong nước vẫn nỗ lực vượt qua rào cản, thách thức.
Duy trì được tốc độ tăng trưởng cao, giúp nền kinh tế đạt được những kết quả quan trọng.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển đất nước.
Hiện tại đối với doanh nghiệp chúng tôi, chúng tôi đã thực hiện áp dụng các kỹ thuật mới.
Được nhập khẩu từ Nhật và từ Mỹ để đáp ứng được tất cả các nhu cầu của các thị trường khó tính.
Với những thành tựu đã đạt được, cùng sự chuẩn bị kỹ lưỡng, đầy đủ và đồng bộ.
Cộng đồng doanh nghiệp và đội ngũ doanh nhân Việt Nam dự báo sẽ tiếp tục có bước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Xứng đáng với vai trò là người lính trong thời bình.